Trong không khí thiêng liêng của những ngày tháng năm lịch sử, kỷ niệm 128 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Từ ngày 17 đến ngày 19 tháng 5 tại khu di tích Kim Liên, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Tổ chức Liên hoan tiếng hát làng sen năm 2018.
Liên hoan là sự kiện chính nằm trong khuôn khổ các hoạt động của lễ hội làng sen năm 2018.
Liên hoan thu hút hơn 700 diễn viên của các đoàn nghệ thuật quần chúng ở 20 huyện, thành phố, thị xã trong tỉnh về dự.
Mỗi đơn vị xây dựng một chương trình ca mối nhạc dài 30 phút để tham gia.
Đồng thời các đơn vị sẽ lựa chọn hai diễn viên tham gia phần thi Người đẹp lễ hội làng sen.
Với sự giàn dựng công phu, các chương trình ca múa nhạc thể hiện lòng thành kính.
Biết ơn sâu sắc của nhân dân Nghệ An và nhân dân cả nước đối với công lao to lớn trời biển của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vị lãnh tụ vĩ đại của dân tộc Việt Nam và danh nhân văn hóa thế giới.
Điểm mới của liên hoan năm nay là liên hoan diễn ra tại khu di tích Kim Liên.
Ban tổ chức mong muốn đưa khán giả đến gần hơn với các hoạt động lễ hội làng sen.
Tập trung về không gian của làng sen, nơi Bác Hồ sinh ra.